Viên đến nhà vợ trong lúc cháu V đang xem TV.
Viên bồng con rời khỏi nhà mẹ vợ.
Từ đây Viên đi thẳng ra cầu Ông Hiền ở bến đò Tam Hải để ném con xuống sông Trường Giang.
Toàn bộ hành vi của Viên bị camera an ninh của người dân xung quanh ghi lại.
Nghi khai tại cơ quan điều tra vì vợ không nghe điện thoại nên ghen tuông, muốn đoạt mạng con gái để báo thủ vợ.
Hình ảnh Viên cõng cháu V ra khu vực cầu ông Hiển để thực hiện hành vi tội ác bị camera an ninh ghi lại.
Khu vực cầu Ông Hải, nơi Viên ném cháu bé, là nơi có nhiều tàu thuyền neo đậu.
Trong ảnh, Viên bồng bé V bao cát hướng thẳng ra nơi hắn ra tay tàn độc với chính con gái ruột.
Khoảnh khắc rợn người khi Viên nhẫn tâm ném bé V bao cát xuống sông Trường Giang vào đêm đen lạnh giá.
Kẻ thù ác sau khi gây án thản nhiên đi bộ về nhà, thông báo sự việc với mẹ ruột.
Hắn bị công an xã Tam Hải bắt giữ ngay sau đó.
Cơ quan công an dẫn giải Viên trở lại trại tạm giam.
Để tiếp tục điều tra vụ án.
Thượng tá Phạm Viết Tiến, trưởng công an huyện Núi Thành cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp nhận vụ việc.
và đang thực hiện các thủ tục tố tụng theo quy định của pháp luật.
Rất đông người dân xã Tam Hải theo dõi quá trình thực nghiệm vụ án.
Ở địa phương, Viên là con trai cả trong gia đình có ba anh em.
Người này không tu trí làm ăn mà thường xuyên sử dụng chất kích thích và hay đập phá đồ đạc trong nhà.
Bà ngoại bé gái, lúc cha bé đi, cháu vẫn ôm con búp bê.
Mà cha mới mua.
Sáng 17 tháng 2, người nhà đang tất bật lo tang lễ cho bé gái 5 tuổi.
Bị cha ruột vứt xuống sông Trường Giang vào tối hôm 16 tháng 2.
Người thân và hàng xóm vẫn còn đang bàng hoàng về sự việc.
Anh Trần Văn Viên, sinh năm 1992, chú thôn 2, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, Quảng Nam.
Vì ghen tuông với vợ mà nhẫn tâm ném con gái là Trần Lê Yến Vi, sinh năm 2017 xuống sông.
Sáng nay, rất đông người dân tập trung trước nhà bà nội của nạn nhân.
nơi đang chuẩn bị lo hậu sự cho bé gái để bàn tán về vụ việc. Trong nhà, người thân của cháu dường như suy sụp hoàn toàn.
Bà Lê Thị Lương, 65 tuổi, bà ngoại của cháu V cho biết.
Khoảng 19 giờ tối qua, bé V đang ở nhà với vợ chồng bà.
Thì thấy con rể, nghi phạm Trần Văn Viên qua nhà chơi.
Lúc này bà đang xem TV thì Viên tiến lại bế con gái đi.
Bà cứ tưởng là con rể bế cháu về nhà nội ở gần đó chơi.
Tuy nhiên không ngờ, đó là lần cuối bà gặp mặt đứa cháu ngoại bé bỏng của mình.
Bà Lương thất thần kể lại.
Thời điểm Viên bế cháu ngoại tôi đi.
Thì bé vẫn đang ôm con búp bê mà cha mới mua tặng mình hôm qua.
Và trên tay còn đang cầm bình sữa.
Tôi cứ tưởng con rể bế cháu đi chơi.
Ai ngờ nó lại nhẫn tâm giết con ruột của mình như thế.
Cũng theo bà Lương, con rể và con gái của bà sống không hạnh phúc, hòa thuận.
Nên khoảng một năm nay, con gái của bà vào Sài Gòn làm công nhân may.
Còn Viên làm ngư dân đi biển dài ngày.
Từ nhỏ cháu V đang sống cùng ông bà ngoại.
và một tay bà chăm sóc nuôi nấng.
Bà Lương khóc nghẹn.
Trời ơi, mới hôm qua nó còn chơi đùa với tôi.
Còn hôn má tôi nữa, mà bây giờ đã nằm bất động như vậy.
Kẻ thù ác chính là cha ruột của nó nữa chứ. Trời ơi là trời.
Thường xuyên đăng ảnh bé lên mạng xã hội.
Còn tự hào khoe con gái mình đó.
Vụ việc bé gái 5 tuổi bị cha ném xuống sông Trường Giang, Quảng Nam.
Nghi do ghen tuông đã khiến nhiều người phẫn nộ.
Sau gần 5 giờ tìm kiếm.
Thi thể bé gái 5 tuổi đã được phát hiện.
Gần vị trí gặp nạn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc đau lòng.
Nhiều dân mạng cũng đã truy ra trang Facebook cá nhân.
Của người cha Trần Văn Viên, 30 tuổi.
Trên trang Facebook.
Ngoài việc thỉnh thoảng cập nhật cuộc sống thường ngày.
Hay ăn nhậu với bạn bè.
thì Viên rất hay đăng ảnh của con gái lên mạng xã hội.
Thậm chí cả ảnh bìa và ảnh đại diện.
Cũng là ảnh cô con gái 5 tuổi đáng yêu.
Đang nhoẻn miệng cười.
Khi có một người bạn bè vào bình luận khen dễ thương.
Viên không ngần ngại khoe con.
Với giọng tự hào rằng con gái mình đó.
Tuy nhiên chẳng ai có thể ngờ.
Một người cha luôn tỏ ra yêu thương con gái.
Lại làm ra một hành động nhẫn tâm.
Và tàn nhẫn như vậy.
Chỉ vì ghen tuông mù quáng.
Ngay sau khi tìm ra Facebook.
Được cho là của đối tượng đã nhẫn tâm.
Ném con gái xuống sông.
Nhiều dân mạng đã tràn vào tấn công.
Để lại bình luận chỉ trích, chửi bới để bày tỏ bức xúc.
Ôi, sao để ảnh bìa Facebook?
Là ảnh con bé mà nỡ lòng nào.
Ném con xuống dòng nước đen kịt như thế.
Hổ dữ không ăn thịt con.
Mà đằng này lại nhẫn tâm với một đứa bé.
Thơ dại chưa biết gì, đau lòng cho bé quá.
Tài khoản GL phẫn nộ.
Không còn từ nào để diễn tả.
Bị chửi cũng không thể nguôi ngoai.
Con bé mới 5 tuổi đã biết gì đâu.
Mà bị bố ném xuống nước.
Rồi có kịp nói ba ơi cứu con không?
Vợ chồng ai đúng ai sai.
Thì cũng không liên quan con bé.
Thương con nhiều và mong pháp luật nghiêm trị.
Người cha tàn ác mất nhân tính này.
Một bạn khác bức xúc.
Thưa quý vị, động cơ gây án tàn độc.
Của kẻ thù ác cũng như diễn biến.
Hành vi của hung thủ diễn ra quá nhanh.
Khiến những người theo dõi lại đoạn video.
Không khỏi rùng mình.
Chỉ vì cơn ghen mù quáng, người bố đang tâm.
Kết liễu mạng sống của chính con gái mình.
Những thông tin mới nhất về quá trình.
Điều tra vụ án này sẽ được chúng tôi.
Liên tục cập nhật. Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong những tin tức tiếp theo.